Thưa quý vị, chiều ngày 3 tháng 4 tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã chủ trì hội nghị giao ban giữa lãnh đạo Quốc hội với các cơ quan của Quốc hội, các cơ quan của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cho biết, nhằm tăng cường thực hiện quy định pháp luật đối với chức năng nhiệm vụ của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội, các cơ quan thuộc Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Văn phòng Quốc hội.
Từ đầu nhiệm kỳ đến nay, các cơ quan duy trì hoạt động giao ban hàng tháng.
Định kỳ Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội có cuộc giao ban với Thường trực Hội đồng Dân tộc và các ủy ban của Quốc hội, các cơ quan thuộc Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội và các phó Chủ tịch Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội họp để xem xét kết quả chủ yếu công tác 6 tháng và một năm.
định kỳ phó chủ tịch thường trực quốc hội có cuộc giao ban với thường trực hội đồng dân tộc và các ủy ban thường vụ quốc hội các phó chủ tịch quốc hội họp để xem xét kết quả chủ yếu công tác sáu tháng và một năm
định kỳ phó chủ tịch thường trực quốc hội ủy ban thường vụ quốc hội họp để xem xét kết quả chủ yếu công tác sáu tháng và một năm
Các cơ quan tiếp tục tập trung triển khai và đẩy nhanh thực hiện các nội dung, đề án còn lại thuộc chương trình hành động của Đảng đoàn Quốc hội, bảo đảm tiến độ và chất lượng.
Tham gia ý kiến vào các nội dung, đề án theo sự phân công chỉ đạo của Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Chủ động đôn đốc việc triển khai các nhiệm vụ lập pháp còn lại của nhiệm kỳ Quốc hội khóa 15.
Triển khai đúng tiến độ, bảo đảm chất lượng các nội dung thuộc công tác lập pháp.
Tiếp tục triển khai các hoạt động giám sát theo chương trình hoạt động giám sát năm 2022.
Triển khai các chuyên đề giám sát của Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội theo đúng tiến độ và thực hiện các hoạt động giám sát khác theo chương trình, kế hoạch, bảo đảm chất lượng và hiệu quả công tác giám sát.